Với hành vi vận chuyển mua bán 10 bánh heroin, bốn đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Yên Minh bắt quả tang vào chiều ngày hôm qua.
Tại khu vực xã Lao Và Chải, huyện Yên Minh, lực lượng công an đã bắt quả tang Thào Mí Sáu sinh năm 1993, trú tại huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Và đối tượng Phá A Sánh sinh năm 1997, trú tại huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La, đang di chuyển bằng xe mô tô vận chuyển 10 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phá A Dính, sinh năm 1985, trú ở tỉnh Điện Biên.
Và Thào Trá Hầu, sinh năm 1952, trú tại huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Tại nơi ở của Hầu thu giữ thêm 3 gói heroin. Tổng số tang vật thu giữ của 4 đối tượng gồm 10 bánh heroin.
Ba gói nhỏ heroin, tổng trọng lượng hơn 3,5 kg và vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực thi lệnh bắt tạm giam.
Về tội danh sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Đối với Lương Hoàng Tín hay thường gọi là Tín Anh, sinh năm 1989, trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong sáng cùng ngày, quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam về tội danh nêu trên cũng đã được tống đạt cho hai đối tượng.
Đã bị tạm giữ hình sự trước đó là Lương Minh Tín, thường gọi là Tín Em, sinh năm 1996 và Huỳnh Lương Bằng, sinh năm 1996, cùng chú tỉnh Phú Yên.
Ba đối tượng trên đã có hành vi thuê người khác sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Giả làm nhân viên trung tâm hỗ trợ tư vấn thẻ tín dụng của các ngân hàng để tư vấn dịch vụ chuyển đổi tiền từ tài khoản tín dụng.
Sang tài khoản thanh toán. Khi chủ thẻ cung cấp thông tin tài khoản, thẻ tín dụng, các đối tượng sẽ chiếm đoạt toàn bộ số tiền trong thẻ.
Cơ quan công an xác định ba đối tượng đã chiếm đoạt 770 triệu đồng của 300 chủ thẻ tín dụng ở nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước.
Đồn biên phòng cửa khẩu Hoành Mô, đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh.
Công an xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện bắt giữ nhóm đối tượng đưa dẫn người Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép qua biên giới vào Việt Nam.
Vào tối ngày 17 tháng 3 trên quốc lộ 18C đoạn thuộc thôn Cẩm Hắc, xã Đồng Văn, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Trần Văn Bình sinh năm 1986, trú tại huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Có hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng bắt giữ 4 đối tượng người Trung Quốc.
Quá trình mở rộng điều tra vụ án, vào ngày 18 tháng 3, đối tượng Dương Cắm Ngần sinh năm 1995.
Trú tại huyện Bình Liêu đã đến đồn biên phòng cửa khẩu Hoành Mô, tỉnh Quảng Ninh đầu thú.
Về hành vi cùng với Trần Văn Bình đã tổ chức cho 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Thưa quý vị, từ ngày 31 tháng 3, các doanh nghiệp viễn thông sẽ tạm dừng hoạt động của thuê bao.
Nếu như không chuẩn hóa thông tin cá nhân sau khi đối soát thông tin với cơ sở dữ liệu dân cư và có thông báo đến khách hàng.
Lợi dụng thông tin này thì trong những ngày qua.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao đã thực hiện các cuộc gọi lừa đảo đến nhiều người dân trên cả nước dưới hình thức khóa thuê bao.
Và yêu cầu nâng cấp bổ sung thông tin cá nhân, qua đó để lừa chiếm đoạt sim rồi chiếm tài khoản ngân hàng, ví điện tử để chiếm đoạt tài sản.
Không hề có sai sót trong cơ sở dữ liệu dân cư, nhưng chị Ngọc vẫn nhận được cuộc gọi từ số lạ.
Thông báo đến điện thoại của chị sẽ bị khóa nếu không kịp thời cập nhật thông tin cá nhân.
Cuộc gọi cũng yêu cầu chị phải cung cấp thông tin cá nhân.
Như số căn cước cá nhân, họ tên đầy đủ, đồng thời gửi đường dẫn, yêu cầu truy cập để bổ sung thông tin.
Tôi cũng có nhận được một cuộc điện thoại tự xưng là người bên nhà mạng gọi đến cho tôi với thông báo là tôi có sai một vài cái dữ liệu cá nhân. Vì vậy là tôi quyết định ra luôn cái cửa hàng giao dịch để có thể hỏi tư vấn viên. Thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng là sử dụng giọng nói tự động, giả mạo là người của Cục Viễn thông.
Hoặc các nhà mạng gọi điện cho người dùng, thông báo số điện thoại sẽ bị khóa.
Nếu không kịp thời chuẩn hóa thông tin.
Nạn nhân sẽ truy cập các website lừa đảo hoặc là tham gia các cuộc hội thoại với kẻ tấn công.
Từ đấy thì tội phạm mạng sẽ khai thác thông tin để đánh cắp thông tin về thông tin tài khoản.
Cũng như là các mật khẩu ngân hàng người dùng và từ đấy chiếm đoạt tài khoản cũng như là tiền của nạn nhân.
Trước tình trạng xuất hiện nhiều trường hợp người dân nhận được cuộc gọi thông báo từ các số điện thoại lạ.
Mạo danh trên, cơ quan quản lý nhà nước cũng như các nhà mạng đã thông báo về tin nhắn, số điện thoại.
Đường dây nóng chính thức của nhà mạng để người dùng yên tâm thực hiện theo hướng dẫn, tránh bị các đối tượng xấu lợi dụng.
Ví dụ với nhà mạng Vinaphone, chỉ thực hiện thông báo đến các khách hàng nằm trong diện cần phải kiểm tra.
Chuẩn hóa thông tin thuê bao thông qua các kênh chính thức sau.
Tin nhắn được gửi từ tên định danh Vinaphone hay các cuộc gọi được hiển thị tên với định danh là Vinaphone.

88 00 1091 0911 00 1091. Truy cập.
Vào một cái trang web mà trên một cái đường link thì tôi nghĩ rằng là chúng ta là phải hết sức chú ý.
Người cung cấp dịch vụ, tức là các nhà mạng, phải nâng cao cái ý thức của người dùng của mình, khách hàng của mình.
Tôi nghĩ là cái việc tuyên truyền đấy là cái việc hết sức cần thiết.
Cục Viễn thông khẳng định cơ quan này không thực hiện những cuộc gọi đe dọa, khóa thuê bao hay yêu cầu chuẩn hóa thông tin.
Việc chuẩn hóa chỉ được thực hiện bởi kênh chính thức của các doanh nghiệp viễn thông.
Người dân cần nâng cao cảnh giác.
Chủ động chuẩn hóa thông tin tại điểm giao dịch hoặc qua ứng dụng của nhà mạng.
Đặc biệt, quá trình chuẩn hóa thông tin sẽ không có nội dung nào liên quan đến tài khoản ngân hàng.
Liên quan đến việc thành phố Hồ Chí Minh đang xem xét bố trí di dời các hộ dân tại chung cư Tôn Thất Thuyết, quận 4.
Sau sự cố sập đà sàn hành lang lối đi đe dọa đến an toàn của người dân vào ngày 6 tháng 2 vừa qua.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có mặt và ghi nhận ý kiến của người dân nơi đây.
Theo cư dân, chung cư có ba lô.
Lô A, lô B và lô C với 174 căn hộ đã được xây 4 tầng trước năm 1900.
Trước đợt dịch, lô A và lô B đã được chính quyền nâng cấp, chỉ còn lô C đang bị tạm dừng.
Mặc dù bên ngoài tòa nhà xuống cấp ở nhiều chỗ, nhưng người dân cho biết chỉ ảnh hưởng đến khu vực sinh hoạt chung.
Nhiều người dân đánh giá chất lượng sống trong căn hộ vẫn tốt.
Sự cố sập hành lang được cho là do lắp đặt và được chính quyền đã khắc phục.
Là ngay cái phần đằng sau này nè là lúc trước là có máy hiên di động, rồi nó cũ rồi, nó cũ.
Người ta lấy cái người ta gỡ cái mái hiên ra thì nó có rớt một xi măng gì đó chứ không nó không có sập.
Do đó mà nhiều người nói sập là không có đúng.
Mọi người vẫn sinh hoạt bình thường, vẫn đi lại bình thường.
Hiện tại chung cư cũ thiệt, nhưng mà nó chưa ảnh hưởng gì đến cái cuộc sống của chúng tôi bởi vì nó còn rất tốt.
Do đó không ảnh hưởng gì đến cái việc chúng tôi.

Trước đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Ủy ban Nhân dân quận 4.
Căn cứ tính chất mức độ nguy hiểm cấp bách theo từng thời điểm.
Để quyết định việc di dời bố trí tạm cư cho các hộ dân thuộc lô xe tại đây.
Nhằm đảm bảo an toàn tính mạng tài sản.
Tuy nhiên việc này vẫn vấp phải nhiều ý kiến trái chiều của người dân.
Khi nhận được thông tin và tổ chức hội chẩn với các bác sĩ bệnh viện đa khoa khu vực miền núi phía Bắc Quảng Nam, tỉnh Quảng Nam.
Các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã nhanh chóng cử đoàn công tác ra Quảng Nam hỗ trợ điều trị cho chùm ca ngộ độc botulinum.
Xảy ra vào ngày 18 tháng 3 khiến cho 10 người nhập viện cấp cứu, trong đó có nhiều trẻ em.
Các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã gửi về những hình ảnh từ bệnh viện đa khoa khu vực miền núi phía Bắc Quảng Nam.
Nơi đang điều trị 10 ca ngộ độc botulinum tuyếp E.
Các ca bệnh được phân thành ba nhóm.
Nhóm thứ nhất gồm 5 người ăn cá chép muối ủ chua vào ngày 5 tháng 3 và xuất hiện triệu chứng đau bụng, nôn ói, yếu dần tay chân.
Một bệnh nhân đã tử vong sau 3 ngày, trong khi 4 ca còn lại đang được điều trị.
Nhóm thứ hai bao gồm một bệnh nhân ăn cá chép muối ủ chua vào ngày 14 tháng 3 và xuất hiện triệu chứng nôn ói, yếu tay chân, suy hô hấp, phải thở máy.
Nhóm thứ ba bao gồm 4 người trong cùng gia đình cũng ăn cá chép muối ủ chua và sau đó xuất hiện triệu chứng nôn ói.
Hai bệnh nhân liệt tứ chi, suy hô hấp phải thở máy và hai bệnh nhân còn lại mệt đừ, yếu nhẹ tứ chi.
Các bác sĩ cho biết điểm chung của ba chùm ca bệnh này là đều ăn cá chép muối ủ chua và bị ngộ độc botulinum, loại độc tố gây ra bởi vi khuẩn yếm khí Clostridium botulinum.
Vì vậy, điều cần thiết là phải thường xuyên tổ chức các hoạt động chơi mà học cho trẻ em và thanh thiếu niên để qua đó nhận thức được những vấn đề quan trọng.
Và ở khả năng các em có thể làm điều gì đó để cùng giúp chúng ta chống lại và ngăn chặn các vấn đề trên.
Sau chuỗi sự kiện về môi trường và tái chế nhựa này, Hiệp hội Văn hóa và Không gian Pháp ngữ dự kiến vào tháng 10 sẽ tổ chức đại hội về hương vị.
Trong khuôn khổ sẽ có buổi hội thảo cho trẻ em để giúp các em nhận thức các chủ đề khác như mùi vị, hương vị, nếm, ăn, tận hưởng cuộc sống bằng cách ăn uống lành mạnh.
Đồn biên phòng cửa khẩu Hoành Mô, đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh, công an xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh cho biết đã phát hiện bắt giữ nhóm đối tượng đưa dẫn người sang Trung Quốc nhập cảnh trái phép qua biên giới vào Việt Nam.
Tối ngày 17 tháng 3 trên quốc lộ 18C.
Đoạn thuộc thôn Cẩm Hắc, xã Đồng Văn, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Trần Văn Bình, sinh năm 1986, trú tại huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh, có hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng bắt giữ 4 đối tượng người Trung Quốc.
Quá trình mở rộng điều tra vụ án, ngày 18 tháng 3, đối tượng Dương Cắm Ngàn, sinh năm 1995, trú tại huyện Bình Liêu, đã đến đồn biên phòng cửa khẩu Hoành Mô, tỉnh Quảng Ninh đầu thú về hành vi cùng Trần Văn Bình tổ chức cho 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Gần 600 kg tôm nguyên liệu chứa tạp chất vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện và thu giữ khi đang trên đường vận chuyển đem đi tiêu thụ.
Vào chiều ngày 17 tháng 3, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên chuyến quản lộ Phụng Hiệp, đoạn qua địa bàn ấp 10B xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phát hiện xe tải biển kiểm soát 94C 05632 do tài xế Nguyễn Xanh Em, sinh năm 1988, trú tại huyện Phước Long điều khiển, đang vận chuyển nhiều thùng xốp chứa 600 kg tôm nguyên liệu có chứa tạp chất aga nên đã tiến hành lập biên bản thu giữ.

Thưa quý vị, từ đầu năm đến nay, tình hình tội phạm cướp giật, trộm cắp tài sản ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa diễn biến khá phức tạp.
Lực lượng công an thành phố đã triển khai nhiều kế hoạch, biện pháp nghiệp vụ, tăng cường công tác phòng ngừa, đấu tranh, điều tra làm rõ nhiều vụ cướp giật, trộm cắp, đảm bảo an ninh trật tự, tạo môi trường du lịch an toàn, phục vụ hiệu quả cho việc phát triển kinh tế du lịch của thành phố.
Hình ảnh camera an ninh ghi lại một vụ.
Vụ cướp giật có diễn biến rất nhanh vào ngày 28 tháng 2 tại khu vực chợ Xóm Mới, phường Tân Lập, thành phố Nha Trang.
Hai nữ du khách nước ngoài đang đi bộ trên đường thì bị hai đối tượng phía sau vượt lên giật chiếc túi xách.
May mắn là người phụ nữ đã giữ lại được chiếc túi nên không bị mất tài sản.
Cũng tại phường Tân Lập vào ngày 24 tháng 2, một nữ du khách người Hàn Quốc đã bị hai đối tượng đi xe máy giật mất túi xách có nhiều tài sản bên trong.
Tập trung lực lượng tổ chức điều tra truy xét bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Tối ngày 28 tháng 2, trinh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã bắt giữ được nhóm đối tượng gây ra hai vụ cướp giật trên.
Đồng thời, nhóm đối tượng còn khai nhận gây ra 6 vụ cướp giật tài sản khác.
Tình hình tội phạm diễn biến phức tạp, nhất là cái tình hình trộm cắp và cướp giật ở trên địa bàn.
Nhóm đối tượng là nó hoạt động manh động, thường nhắm vào cái khách du lịch, đa số là khách nước ngoài.
Sử dụng xe máy phân khối lớn là không có biển số hoặc là gắn biển số giả.
Đeo khẩu trang đi trên đường, gặp là người bị hại để sơ hở là giật tài sản này bỏ chạy ngay.
Số cái đối tượng là trộm nhà không những là ban ngày và ban đêm mà còn thực hiện ban ngày.
Thủ đoạn rất là manh động. Có sự theo dõi quan sát là chủ nhà người ta đi làm, ban ngày thì người ta đi làm.
Đóng cửa thì nó sẽ đột nhập vào những cái khu phòng trọ để mà trộm cắp tài sản. Ban đêm thì.
Một số gia đình thì là cũng có sự mất cảnh giác.
Theo cơ quan công an, thời điểm sau Tết Nguyên đán, tình hình tội phạm cướp giật tài sản của người đi đường.
Nhất là tài sản của khách du lịch nước ngoài, tội phạm trộm xe máy, trộm đột nhập các nhà dân vào cả ban ngày.
Lẫn ban đêm có xu hướng diễn biến phức tạp, tính chất gây án manh động, liều lĩnh.
Có đối tượng sau khi trộm cắp được có liên hệ với nạn nhân yêu cầu chuộc tài sản.
Trước tình hình đó, Công an thành phố Nha Trang đã có nhiều kế hoạch nhằm tăng cường đấu tranh chấn áp.
Từ đầu năm đến nay, công an thành phố đã điều tra làm rõ 22 vụ, bắt giữ 40 đối tượng trộm cắp, cướp giật.
Riêng ở lực lượng hình sự chúng tôi cũng đã là tăng cường công tác phối hợp với công an các địa phương.
Quản lý chặt chẽ địa bàn, quản lý đối tượng và khoanh vùng những đối tượng có tiền án tiền sự.
Và những đối tượng có những biểu hiện mà thực hiện những hành vi trộm cắp cướp giật, từ đó là sẽ có cái quản lý để mà xử lý kịp thời xử lý những cái đối tượng.
Để chủ động đảm bảo an ninh trật tự, ngoài công tác nghiệp vụ tấn công chấn áp tội phạm.
Công an thành phố Nha Trang đang đẩy mạnh tuyên truyền cho các đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch.
Có biện pháp bảo đảm an toàn cho du khách.
Ngoài ra, các địa phương củng cố các lực lượng phối hợp với công an xã, phường.
Tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.

Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa có thông báo khẩn gửi các đơn vị liên quan.
Về việc tăng cường công tác quản lý an toàn thực phẩm, xử lý dứt điểm tình trạng mua bán tự phát.
Lấn chiếm lòng lề đường xung quanh ba chợ đầu mối trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân thành phố giao Ủy ban Nhân dân quận 8, quận 2, huyện Bình Chánh.
Hóc Môn và thành phố Thủ Đức tập trung lực lượng để giải quyết dứt điểm tình trạng mua bán tự phát.
Lấn chiếm lòng lề đường, vi phạm trật tự an toàn giao thông tại các tuyến đường, khu vực xung quanh các chợ đầu mối.
Đồng thời giao Sở Giao thông Vận tải, Sở Tài nguyên và Môi trường, Công an thành phố phối hợp các địa phương.
Chủ trì tổ chức đoàn liên ngành kiểm tra, xử lý dứt điểm tình trạng vận chuyển lên xuống hàng hóa.
Và kinh doanh tại các điểm mua bán tự phát lấn chiếm lòng lề đường, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tại các tuyến đường khu vực xung quanh các chợ đầu mối. Sở Nội vụ khẩn trương tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố.
Về thành lập tổ công tác phối hợp liên ngành, cơ động giải quyết các nội dung liên quan đến chợ tự phát.
Xung quanh các chợ đầu mối của thành phố trình trước ngày 31 tháng 3.
Còn Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh HOSE vừa cập nhật danh sách 68 mã chứng khoán không đủ điều kiện giao dịch ký quỹ.
Việc không đủ điều kiện giao dịch ký quỹ đồng nghĩa với việc nhà đầu tư mua cổ phiếu này.
Sẽ không được sử dụng hạn mức tín dụng như đòn bẩy tài chính.
Các cổ phiếu bị HOSE công bố chủ yếu là những cổ phiếu quen thuộc nằm trong diện bị cảnh báo kiểm soát.
Hoặc do doanh nghiệp có lợi nhuận trên báo cáo tài chính hợp nhất soát xét 6 tháng năm 2022 là số âm.
Cụ thể, mã chứng khoán có thời gian niêm yết dưới 6 tháng như ACG, FUCTVG F4, FUED CMID.
Chứng khoán thuộc diện cảnh báo như CIG, DLG, DSV, HAG.
Chứng khoán thuộc diện kiểm soát có cổ phiếu HVN của Tổng công ty Hàng không Việt Nam, OGC của Tập đoàn Đại Dương.
Ngoài ra còn có các mã như AST, SOT, SU1, SU3.
Chứng khoán mà lợi nhuận sau thuế của cổ đông công ty mẹ trong báo cáo tài chính hợp nhất soát xét 6 tháng năm 2022 là số âm như AGM, ASP, BCE.
Lợi nhuận sau thuế trong báo cáo tài chính kiểm toán năm 2022 là số âm như APG.
Xuất hiện trong danh sách còn có thêm nhóm cổ phiếu hệ sinh thái FLC như AMD, HAI, GAB. Liên quan thanh toán.

Hạn trái phiếu, tiền lãi phát sinh trong thời gian thanh toán nợ được tính bằng mức lãi suất trái phiếu theo quy định tại các điều khoản và điều kiện của trái phiếu.
Còn khoản nợ sẽ được thanh toán một lần vào ngày cuối cùng của thời gian thanh toán nợ.
Đối với phương án 2, Novaland sẽ thanh toán trái phiếu bằng tài sản, sản phẩm bất động sản, quyền tài sản liên quan đến sản phẩm bất động sản.
Thuộc một dự án do công ty con của Novaland làm chủ đầu tư.
Lô trái phiếu NVLH 222006 được Novaland đề xuất lần này được phát hành vào tháng 3 năm 2022 là trái phiếu không chuyển đổi.
Không kèm chứng quyền, có tài sản đảm bảo bằng Việt Nam đồng.
Kỳ hạn trái phiếu là 2 năm với tổng mệnh giá phát hành là 1.500 tỷ đồng.
Thị trường chứng khoán trong nước vừa trải qua một tuần giao dịch nhiều biến động, trong bối cảnh nhiều thông tin quan trọng trái chiều được công bố.
Trong đó điểm sáng trong tuần qua có sự hỗ trợ mạnh của dòng vốn ngoại khi mua ròng hơn 2.300 tỷ đồng.
VN Index kết thúc tuần qua với việc dừng ở mức 1.045,1 điểm, giảm 0,8% so với tuần trước.
Trong khi chỉ số HNS Index.
Cũng sụt giảm 1,6% về mức 204,5 điểm và chỉ số Upcom Index giảm nhẹ 0,5% về còn 76,4 điểm.
Trong đó điểm tích cực tuần qua là khối ngoại vẫn mua ròng mạnh 2.316 tỷ đồng trên thị trường.
Nhất là các quỹ hoán đổi danh mục ETF với nguồn tiền lớn.
Đây là tuần cơ cấu danh mục kỳ quý 1 của các quỹ lớn như FTSE ETF, Fubon ETF, VanEck Việt Nam ETF.
riêng sàng hosea khối ngoại đã mua rồng đến hai một trăm sáu mươi bốn tỷ đồng
khối lượng gần một trăm ba mươi năm tỷ đồng
khối lượng gần 135 triệu cổ phiếu trong cả năm phiên giao dịch.
Tăng 136% so với tuần trước nhờ hoạt động giải ngân của các quỹ lớn.
Tương tự trên sàn Upcom, khối ngoại cũng gia tăng 76% giá trị mua ròng trên sàn HNS.
Lên mức 168 tỷ đồng, trong khi bán ròng nhẹ 16 tỷ đồng.
Thị trường bất động sản tại khu vực phía Nam nói chung, thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Hiện đang gặp nhiều khó khăn về vấn đề pháp lý tính dụng.
Tuy nhiên, trong bối cảnh này vẫn có phân khúc được cho là điểm sáng.
Trong bức tranh ảm đạm chung, đó chính là bất động sản cho thuê.
Thị trường bất động sản cho thuê đang trở thành một điểm thu hút mạnh mẽ.
Từ quý tư năm 2022 với mức độ quan tâm tăng 103% so với đầu năm.
Theo báo cáo mới của bất động sản.com.vn, giá thuê cũng đã hồi phục mạnh mẽ.
Và dẫn đến nhiều nhà đầu tư chuyển sang mua căn hộ và nhà phố với mục đích cho thuê.
Nghiên cứu tâm lý người tiêu dùng cho thấy 61% người có ý định mua bất động sản.
Muốn đầu tư cho thuê trong năm hai nghìn hai mươi.
theo dữ liệu tháng một năm hai nghìn hai mươi
bất động sản cho thuê trong năm hai nghìn hai mươi ba của bấtđộngsản com vn
Mức độ quan tâm bất động sản cho thuê trên toàn quốc tăng 101% so với tháng 1 năm ngoái.
Với căn hộ chung cư là loại hình được quan tâm nhiều nhất, lên đến 130.
Các chuyên gia dự báo rằng dòng tiền đầu tư năm 2023 sẽ chuyển hướng vào các sản phẩm.
Có thể khai thác cho thuê như căn hộ chung cư và nhà phố.
Không chỉ ở các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Mà còn ở nhiều tỉnh thành khác như Nha Trang, Đà Nẵng, Bình Dương.
Các loại hình bất động sản sau luôn là cái câu chuyện được nhiều quan tâm.
Bất động sản nhà ở, trung tâm thương mại.
Khách sạn ở trong thành phố nó gọi là City Hotel.
Thì đây là những cái phân khúc mà nó được xem luôn là cái điểm nóng của thị trường.
Cũng như là có văn phòng và các cái căn hộ dịch vụ.
Trong nhiều năm qua, ở cái bối cảnh khó khăn nào đi nữa.
Thì căn hộ dịch vụ thường gọi là service apartment.
Luôn là cái nguồn cung và đạt.
Nguồn cung ổn định.
Cũng như là cái occupancy, cái tần suất luôn đạt cái tỷ lệ rất tốt.
Và cao ốc văn phòng cũng vậy, đây là những cái điểm sáng của thị trường bất động sản.
Bản thân các cái nhà đầu tư họ cũng xác định cái việc là đầu tư gia tăng giá trị.
Nó sẽ là câu chuyện từ trung tới dài hạn.
Nên trong cái quá trình đó thì cái việc khai thác cho thuê.
Cũng sẽ là một trong những cái mục tiêu mà họ nhắm tới.
Để mà tạo ra một cái dòng tiền trong ngắn hạn.
Để mà tăng cái hiệu quả khai thác.
Đối với đặc biệt là đối với những nhà đầu tư mà họ sử dụng các đòn bẩy tài chính.
Thì có thể nó sẽ giúp cho phần giảm được áp lực rất lớn về dòng tiền.
Cũng theo các chuyên gia, thị trường bất động sản hiện đang trong giai đoạn khó khăn.
Nhất là vướng mắc pháp lý dự án.
Ngoài ra, các doanh nghiệp bất động sản cũng đang gặp khó.
Trong việc tiếp cận nguồn vốn tín dụng và nguồn vốn trái phiếu.
Hiện tại, thị trường đang có sự lệch pha do thiếu hụt nguồn cung sản phẩm mới.
Trong khi nhu cầu đi thuê căn hộ đang gia tăng.
Và sản phẩm căn hộ cũng là một kênh giữ vốn an toàn. Trong bối cảnh dài hạn thì tôi nghĩ rằng là cái nhờ vào cái sự ổn định và cái nhu cầu.
Mặc dù chúng ta biết mức giá cũng sự biến động rất là nhiều.
Nhưng mà về nhu cầu chung trên thị trường, đặc biệt là nhu cầu về mảng nhà ở cũng khá là cao.
Nên nó cũng là một cái động lực để mình nó giữ được cho cái sự cân bằng.
Nó sẽ đợi khi mà thị trường phục hồi về nguồn cung.
Thì nó sẽ tạo được cái sự cân bằng mới.
Với cái độ trễ của chính sách vào khu vực bất động sản.
Thì câu chuyện 3 tháng, 6 tháng, 9 tháng là điều chắc.

Khi cho điều chỉnh chính sách thì nó cần cái thời gian để hấp thụ.
Cũng như còn điều chỉnh các cơ quan quản lý nhà nước, các bên liên quan.
Cần cái thời gian để phối hợp với các ban ngành để mà điều chỉnh các cái quy định và pháp lý.
Thì do vậy tôi nghĩ rằng là với cái bối cảnh trong tương lai.
Mừng bởi vì là chúng ta có chính sách điều tiết về chính sách tài chính.
Chính sách về tiền tệ khá linh hoạt.
Nhưng cái mà chúng tôi đang lo là liệu vấn đề pháp lý có đi kịp.

Dự báo thị trường bất động sản.
Trên cả nước sẽ có tín hiệu đảo chiều và cân bằng hơn trong giai đoạn cuối năm 2022.
tăng trưởng trở lại vào năm hai nghìn hai mươi bốn
Trong đó, các sản phẩm đáp ứng nhu cầu ở thực như căn hộ chung cư hay nhà phố.
Sẽ dẫn dắt thị trường.
Phân khúc nhà ở đáp ứng nhu cầu ở thực là điểm sáng.
Để tháo gỡ khó khăn cho thị trường bất động sản trong thời gian tới.
Thưa quý vị, Bộ Xây dựng vừa trình Chính phủ nghị quyết về thị trường bất động sản.
Ngày 10 tháng 3 đề nghị đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn hộ.
Nhà ở xã hội cho đối tượng thu nhập thấp và công nhân khu công nghiệp.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Đề án này nhận được sự quan tâm đặc biệt từ các chủ đầu tư và người dân.
Do nhu cầu cho phân khúc nhà ở xã hội đang tăng cao.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trong những năm gần đây, phân khúc nhà ở xã hội đã ít xuất hiện trên thị trường.
Trong khi nhu cầu cho sản phẩm này đang rất cao.
Dự báo cho thấy nhu cầu về nhà ở sẽ tiếp tục tăng đến năm hai nghìn hai mươi.
Đặc biệt là tại khu vực đô thị.
Hiện nay tỷ lệ dân số đô thị chiếm khoảng 40% và dự kiến sẽ tăng lên khoảng 45% vào năm 2030.
Với tốc độ tăng dân số và nhu cầu nhà ở hiện tại.
Mỗi năm cần thêm khoảng 70 triệu mét vuông nhà ở đô thị.
Vì vậy, đề án của Bộ Xây dựng về việc xây dựng ít nhất 1 triệu nhà ở xã hội.
Từ nay đến năm 2030 đã thu hút sự quan tâm đặc biệt của người dân cũng như các chủ đầu tư.
Đứng góc nhìn của một doanh nghiệp ở trên 20 năm làm thị trường bất động sản.
Đặc biệt là phân khúc nhà ở xã hội. Thì thực ra là chúng tôi rất là phấn khởi.
Khi mà nhận được cái đề án là của Bộ Xây dựng.
1 triệu căn cho tới năm 2030. Thực sự đây là một cái đề án phải nói là rất là tốt.
Chúng tôi đánh giá đây là một cái mang tính chiến lược về lâu dài.
Về tầm nhìn vĩ mô của một đơn vị cũng như là một cái tầm cỡ quốc gia.
Tôi tin rằng với tất cả những việc mà chính phủ đang làm, nhà nước đang triển khai.
Cộng với lại sự đồng hành vào cuộc đồng bộ.
Triển khai tất cả giải pháp.
Mà đặc biệt là vừa rồi là chính phủ đã ban hành cái nghị quyết 33.
Thì tôi thấy rằng cái đề án này hoàn toàn khả thi nếu chúng ta làm quyết liệt.
Và đồng bộ tất cả những giải pháp mà cơ quan chức năng cũng như là chính phủ đã đưa ra.
Để đạt được mục tiêu của đề án, các chuyên gia cho rằng cần giải quyết vấn đề thiếu quỹ đất.
Để phát triển nhà ở xã hội. Đây chính là nguyên nhân dẫn đến tình trạng khát nhà ở xã hội của người dân.
Thủ tục xin phép xây dựng nhà ở xã hội quá phức tạp, gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Chủ đầu tư cũng phải tuân thủ nhiều thủ tục hành chính rườm rà.
Từ xin chủ trương đầu tư, thỏa thuận quy hoạch, giải phóng mặt bằng, thẩm duyệt thiết kế cơ sở.
Xin giấy phép xây dựng, xác định giá đất và nộp tiền sử dụng đất.
Xin giấy chứng nhận công trình đủ điều kiện đưa vào sử dụng và thông báo với sở xây dựng trước khi bán nhà.
Chúng tôi cũng kiến nghị là những chính sách, thủ tục hành chính nó phải thống nhất.
Và phải có hành lang pháp lý rõ ràng để các doanh nghiệp tham gia.
Tại vì khi mà rõ ràng thì các doanh nghiệp sẽ rất là mạnh dạn tham gia.
Thứ hai là về cái việc là các cái việc mà xác nhận đối tượng và điều kiện để được tham gia mua nhà ở xã hội.
Nó sẽ bớt rườm rà hơn, bớt cái thủ tục hơn và phải nới rộng cái phạm vi của cái người mua nhà ở xã hội.
Thay vì là chúng ta đang là khung và vùng miền thì chúng ta không phân biệt vùng miền nữa.
thứ hai là chúng ta có thể nâng cái việc mà thu nhận
Chúng ta có thể nâng cái việc mà thu nhập của cái người lao động lên.
Hiện nay là chúng ta đang quy định là 11 triệu, nhưng mà thực ra là mới với 11 triệu thì hiện nay là không đủ để mua.
Chúng ta có thể nâng lên khoảng 15 triệu là nó phù hợp.
Như anh chị thấy rằng là các sở xây dựng, sở tài nguyên môi trường thì họ có đều có sở tài chính.
Đều có cái đơn vị chủ quản của họ là Bộ Xây dựng, Bộ Tài chính, Bộ Tài nguyên Môi trường.
Do vậy cái việc mà các sở này tham mưu lên cho lãnh đạo của các tỉnh thì cũng phải cần ra ngoài bộ.
Cũng là cần trình lên thủ tướng.
Do vậy nếu một là chính phủ chỉ đạo trực tiếp, hai là giao cho lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành họ được quyền quyết với sự tham mưu của các cơ quan chuyên môn, các sở thì như vậy nó mới chạy được.
Và đặc biệt trong trường hợp này phải cần có một cái cơ chế linh hoạt và hành lang pháp lý để tránh việc chồng chéo.
Liên quan đến đền bù giải tỏa, liên quan đến các cái phê duyệt liên quan đến và quy hoạch.
Thì mới thực hiện được.
Theo Hiệp hội Bất động sản Việt Nam, để bắt đầu phát triển nhà ở xã hội, các tỉnh, thành phố cần xác định vị trí và khu vực cụ thể.
Cho phát triển loại hình nhà ở này trong quy hoạch và kế hoạch phát triển nhà ở.
Hiện nay chỉ ghi chung nhà ở trong các quy hoạch, không có sự phân biệt rõ ràng giữa nhà ở thương mại và nhà ở xã hội.
Dẫn đến sự chênh lệch trong quy mô và chất lượng của dự án.
Ngoài ra, các địa phương cần đẩy nhanh việc hoàn thiện các hạ tầng kết nối để thúc đẩy phát triển bất động sản.
Bao gồm cả nhà ở xã hội.
Hạ tầng kỹ thuật bên ngoài phạm vi của dự án cần được đồng bộ hóa để tạo nguồn kết nối với hạ tầng bên trong.